Đang bức xúc về một vụ việc, đó là do mâu thuẫn trên Facebook nên là vào ngày 28 tháng 12 năm 2015.
Sau khi thi xong môn toán thì một nữ sinh lớp 7 trên 1 của trường trung học cơ sở Trần Phú, thành phố Huế.
Đã bị nhóm bạn gái đánh hội đồng.
Clip ghi lại việc này được đưa lên trên mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Và sau khi sự việc xảy ra thì Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo và xử lý vụ việc.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo phòng giáo dục thành phố Huế.
Và các đơn vị liên quan làm việc với ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Trần Phú để làm rõ sự việc.
Mời tất cả những phụ huynh có liên quan, kể cả các học sinh đã tham gia vụ đánh hội đồng.
Để làm rõ và giải tỏa những khúc mắc bất đồng giữa các bên.
Sở Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Phòng Giáo dục tp Huế và trường Trung học cơ sở Trần Phú.
Xử lý nghiêm đối với những học sinh đánh bạn, đồng thời xem xét phê bình những em đứng xung quanh nhưng không can ngăn.
Sở yêu cầu Phòng Giáo dục tp Huế xem xét cắt danh hiệu thi đua của trường Trung học cơ sở Trần Phú.
Và các giáo viên chủ nhiệm có những học sinh tham gia đánh bạn, đồng thời tăng cường chỉ đạo các trường.
Giáo dục đạo đức cho học sinh, ngăn chặn bạo lực học đường để không xảy ra các vụ việc, hành vi tương tự.
Như đã xảy ra tại trường trung học cơ sở.